Ngày hôm nay 31 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, Lê Tấn Thảo, do đã vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Các quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Ông Lê Tấn Thảo bị khởi tố để điều tra về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Theo quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự, đồng thời bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Phú Yên, ông Lê Tấn Thảo khi đó là ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy.
Bí thư Đảng ủy cơ quan chính quyền huyện Đông Hòa, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đông Hòa đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý, ký nhiều quyết định chuyển mục đích sử dụng đất không đúng quy định pháp luật, gây hậu quả rất nghiêm trọng.